Để bảo đảm an toàn công trình thủy lợi và đề phòng ngập úng ảnh hưởng đến sản xuất và dân sinh.
Tổng cục trưởng Tổng cục Thủy lợi yêu cầu Giám đốc Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Các tỉnh, thành phố khu vực Trung Bộ, Tây Nguyên và Đông Nam Bộ phối hợp với các đơn vị có liên quan.
Bảo đảm an toàn công trình thủy lợi và đề phòng ngập lụt úng ở các tỉnh khu vực Trung Bộ, Tây Nguyên và Đông Nam Bộ.
Công điện nêu rõ, thực hiện nghiêm túc các công điện chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.
Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Và các cơ quan liên quan trong việc bảo đảm an toàn công trình thủy lợi và phòng chống ngập lụt, úng.
Chủ động hạ thấp sớm mực nước ở các hồ chứa để đón lũ, tránh xả lũ cấp tập khi đang có mưa lớn và ngập lụt ở vùng hạ du.
Triển khai các phương án bảo đảm an toàn công trình đầu mối, đặc biệt cho các hồ chứa sung yếu.
Hồ chứa đang trữ đầy nước, đồng thời phải có phương án bảo đảm an toàn vùng hạ du hồ chứa.
Tăng cường thực hiện việc khơi thông dòng chảy và vận hành các công trình tiêu úng để chủ động tiêu thoát.
Ứng phó với tình trạng ngập lụt, úng.
Tạm thời dừng triển khai các công trình đang thi công sửa chữa, nâng cấp và xây dựng mới.
Triển khai phương án bảo đảm an toàn trong đợt mưa lũ, chỉ triển khai thi công trở lại khi có dự báo thời tiết thuận lợi.
Trực ban tại công trình 24 giờ trên 24 giờ trong thời gian có mưa lũ.
Theo dõi chặt chẽ mực nước và lưu lượng nước trên hồ chứa.
Thường xuyên báo cáo tình hình an toàn công trình thủy lợi và ngập lụt úng về bộ phận thường trực.
Bảo đảm an toàn công trình thủy lợi và phòng chống ngập úng, lụt của Tổng cục Thủy lợi.